Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều mưa rào và dông rải rác, đêm mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C. Tây Nguyên ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác dông, cục bộ mưa vừa mưa to, sau mưa rào vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ C. Nam Bộ ngày nắng, miền Đông nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ mưa vừa mưa to, sau mưa rào vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ C.